Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên, Phó trưởng Ban Thường trực Ban chỉ đạo virus corona.
Đã đi thị sát thực tế công tác thu dung, giám sát, điều trị, phòng chống dịch bệnh do ncov.
Tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc và làm việc với tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Theo báo cáo của Sở Y tế Vĩnh Phúc, trên địa bàn tỉnh đã và đang giám sát tổng số 138 người.
Trong đó 120 người tiếp xúc gần, 18 trường hợp được xác định có nguy cơ cao.
Tỉnh đã gửi 97 mẫu xét nghiệm, trong đó 15 mẫu âm tính.
Tính đến sáng ngày 5 tháng 2, Vĩnh Phúc ghi nhận 5 ca dương tính với nCoV.
Trong đó có 4 ca trở về từ Vũ Hán hôm 17 tháng 1.
Một ca là người thân của bệnh nhân dương tính đang được cách ly theo dõi tại trung tâm y tế huyện Bình Xuyên.
Phát biểu tại cuộc làm việc, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đánh giá cao những nỗ lực quyết liệt của Vĩnh Phúc.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh. Thứ trưởng.
Đề nghị bệnh viện cần phân khu cách ly gồm hai khu cách ly điều trị người mắc bệnh.
Và cách ly điều trị người nghi ngờ mắc bệnh. Các trường hợp này cần phải theo dõi chặt chẽ. Chúng ta phải hết sức cảnh giác, hết sức cảnh giác. Chứ đừng nghĩ là xét nghiệm âm tính rồi, những đối tượng tiếp.

Vật tư y tế, xử lý nghiêm những trường hợp găm hàng, tăng giá khẩu trang, nước sát khuẩn, trang thiết bị phòng chống dịch.